Trong vài năm gần đây, số lượng người Việt mua sắm trực tuyến ngày càng tăng lên một cách nhanh chóng.
Việt Nam hiện có nhiều lợi thế để phát triển thương mại điện tử và đây được coi là mảnh đất màu mỡ.
Cho các nhà phát triển ứng dụng mua sắm trực tuyến.
Mua sắm trực tuyến đang trở thành xu thế tất yếu trong quá trình xây dựng và phát triển nền kinh tế số.
Việt Nam với lợi thế dân số trẻ, năng động, khả năng ứng dụng công nghệ nhanh.
Bên cạnh đó, nước ta còn rất nhiều tiềm năng để phát triển ngành thương mại điện tử.
Hiện nay nói về thương mại điện tử Việt Nam thì chúng ta có khá nhiều lợi thế phát triển.
Thứ nhất, chúng ta lợi thế về người tiêu dùng là dân số trẻ, năng động.
Các bạn nhóm này khá nhanh ứng dụng và tiếp cận và sử dụng các công nghệ tiên tiến.
Thứ hai là về hạ tầng viễn thông là hậu thuẫn khá tốt cho việc ứng dụng thương mại điện tử.
Nói chung. Thứ ba là hạ tầng pháp lý trong thương mại điện tử cũng tương đối hoàn thiện.
Để đảm bảo quyền lợi và nghĩa vụ cả người tiêu dùng và doanh nghiệp khi tham gia mô hình này.
Là một nhân viên văn phòng, không có nhiều thời gian di chuyển để mua sắm.
Từ nhiều năm nay, mua sắm trực tuyến đã trở thành thói quen của chị Nguyễn Thị Công Trang.
Tuy nhiên theo chị Trang, việc mua sắm online đôi khi cũng rất rủi ro.
Vì mặt hàng mình nhận được có thể không đúng với quảng cáo của các trang bán hàng.
Chính vì vậy, việc lựa chọn một sàn thương mại điện tử tin cậy để mua sắm là rất quan trọng.
Thường xuyên mua đồ trên mạng ấy. Tuy nhiên thì mình cũng thường hay chọn để tránh mua có phải cái sản phẩm nó không ưng ý thì mình thường hay mua ở trên những cái trang có uy tín như là Chợ Lớn GSC ấy. Vì bên đấy mình thấy có rất nhiều ưu đãi dành cho khách hàng như mình ấy, nó rất là tiện lợi.
Khác với những sàn thương mại điện tử có mặt trên thị trường hiện nay.
Người bán tự đứng ra cung cấp sản phẩm trên sàn.
Vì vậy, chất lượng hàng hóa không được kiểm duyệt, người tiêu dùng dễ mua phải các sản phẩm kém chất lượng.
Thì đối với chợ lớn GSC, người tiêu dùng hoàn toàn yên tâm về chất lượng cũng như giá cả.
Bởi lẽ, Chợ Lớn chủ động nhập hàng và sẽ trực tiếp đứng ra bảo đảm quyền lợi của khách hàng.
Chứ không thông qua bất kỳ một bên thứ ba nào.
Với phương châm mỗi khách hàng là một đại lý, Chợ Lớn GSC tạo ra một hệ thống chiết khấu tự động.
Và xây dựng hệ thống đại lý online liên kết giữa người tiêu dùng trực tuyến với nhau để tạo ra thu nhập cho chính họ.
Tất cả các nhà cung cấp khi làm việc với Chợ Lớn GSC.
Thì sẽ có một bộ phận QA của công ty sẽ kiểm định tất cả các hàng hóa đầu vào.
Đạt tất cả các cái tiêu chuẩn theo giấy chứng nhận.
Thì công ty sẽ bắt đầu nhập hàng bán trên sàn.
Sau khi khách hàng đặt mua thì công ty sẽ đóng gói sản phẩm và thông qua các cái đơn vị vận chuyển uy tín như Viettel Post, VNPT Post.
Dựa trên các đơn vị đó thì sẽ đảm bảo cái hàng hóa đến được tay khách hàng là an toàn nhất.
Điểm khác biệt lớn nhất của sàn thương mại điện tử Chợ Lớn so với các sàn thương mại điện tử khác.
Là cái sản phẩm là của Chợ Lớn là do công ty trực tiếp làm việc với nhà sản xuất.
Và nhập khẩu từ nước ngoài về để cung cấp ra thị trường.
Qua các kênh đại lý online.
Một cái điểm khác biệt thứ hai là khách hàng của Chợ Lớn.
Cũng có thể là bán hàng trên tất cả những sản phẩm trên website Chợ Lớn.
Và có phần trăm chiết khấu dụ cụ thể bằng được tính toán bằng cái phần mềm nó rất là lớn.
Có thể nói, thị trường thương mại điện tử Việt Nam vẫn còn rất nhiều cơ hội và tiềm năng.
Cho những ai dám thử thách, dám khác biệt.
Với kỳ vọng sẽ trở thành một Amazon của Việt Nam và với những điểm vượt trội sẵn có.
Chợ lớn GSC hứa hẹn sẽ trở thành một sân chơi bình đẳng cho người bán và người mua cùng hưởng lợi.